Để tri ân những người có công với cách mạng, phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Hàng năm Thành ủy Sở Lao động Thương binh và Xã hội, các ban ngành đoàn thể của thành phố Đà Nẵng.
Đã có nhiều hoạt động quan tâm chăm sóc và giúp đỡ một cách thiết thực các gia đình chính sách trên địa bàn.
Chỉ còn hơn 10 ngày nữa, ngôi nhà này dự kiến sẽ được hoàn thành để gia đình cựu tù yêu nước Võ Thị Tề.
Ở tổ 19 phường Xuân Hòa, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng chuyển vào sinh sống.
Với kinh phí hỗ trợ 60 triệu đồng của chính quyền, các đoàn thể tại địa phương.
Ngôi nhà sắp hoàn tất là món quà ý nghĩa đối với người có công với cách mạng.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7. Trừ có cái chỗ ở nhà, có cái nhà ở thì che nắng che mưa cũng đỡ.
Cũng quan tâm với Đảng, nhà nước quan tâm tới bản thân mình cực khổ hồ mô trừ trừ quan tâm tới thì mình cũng cảm ơn, nhưng Đảng với nhà nước cũng giúp đỡ cho tạo điều kiện cho gia đình tôi đó, cho nên là tôi cũng cảm ơn Đảng, nhà nước. Chỉ tính riêng từ đầu năm 2018 đến nay, tại quận Thanh Khê đã có 268 hộ gia đình chính sách.
Được hỗ trợ về nhà ở, trong đó có 62 nhà được xây mới và 206 nhà được sửa chữa với tổng kinh phí hơn 8 tỷ đồng.
Kỷ niệm 71 năm ngày Thương binh Liệt sĩ, thì thành phố cũng đã trích từ nguồn ngân sách ra trên 10,5 tỷ đồng.
Để tặng quà cho 26.000 lượt cái đối tượng chính sách trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Ngoài cái quà của Ủy ban nhân dân thành phố thì cái quà của Chủ tịch nước. Vừa qua Chủ tịch nước cũng đã có quyết định.
Tặng quà vào dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có khoảng 21, 24 ngàn cái đối tượng sẽ được hưởng cái quà của Chủ tịch nước.